Thanh tra Ngân hàng Nhà nước vừa có quyết định xử phạt hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Grab.
Với số tiền là 120 triệu đồng do công ty này không thực hiện đúng thủ tục đối với việc đăng ký khoản vay nước ngoài.
Cụ thể, Grab đã không tuân thủ quy định về thời gian gửi hồ sơ đăng ký khoản vay nước ngoài ngắn hạn.
Đường gia hạn thành trung, dài hạn mà tổng thời hạn của khoản vay là trên một năm.
Thanh tra Ngân hàng Nhà nước cũng nêu rõ nếu quá thời hạn mà công ty trách nhiệm hữu hạn Grab không tự nguyện chấp hành.
Sẽ bị cưỡng chế thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Đại diện Grab cũng cho biết khi vay vốn nước ngoài cũng đã đăng ký với ngân hàng nhà nước theo đúng yêu cầu.
Tuy nhiên, hồ sơ gia hạn khoản vay này hoàn chỉnh trễ so với quy định.